Và Sở Y tế Hà Nội sáng nay cũng công bố một trường hợp mắc mới COVID-19.
Người này thuộc chùm ca liên quan tp hcm đã được cách ly trước đó.
Vâng thưa quý vị, liên quan đến chùm ca bệnh mới phát hiện tại xã Phù Vân.
Thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam vào chiều ngày 20 tháng 9.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam đề nghị như sau.
Những ai đã từng tiếp xúc gần với bệnh nhân 687470 từ ngày 4 tháng 9 đến ngày 15 tháng 9.
Tại công ty đồ chơi Dream 1, khu công nghiệp Châu Sơn, thành phố Phủ Lý.
Những ai đến khu vực trả kết quả tại Ubnd xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý vào sáng ngày 6 tháng 9.
Những ai đến Bệnh viện Đa khoa Việt Mỹ, địa chỉ tại quốc lộ 1A, phường Hai Bà Trưng, thành phố Phủ Lý.
Từ 7 h 30 đến 8 h 30 ngày mười chín tháng chín.
Những ai đã đến quán bia Sông Châu ở đường Lê Lợi, phường Lương Khánh Thiện, thành phố Phủ Lý vào 20 h ngày 13 tháng 9.
Liên hệ ngay với cơ quan y tế gần nhất hoặc gọi điện thoại đến đường.
dây nóng sở y tế tỉnh hà nam theo số điện thoại chín trăm tám mươi tám tám trăm hai mươi sáu ba trăm bảy mươi ba
826 373, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam 0983 199 839 hoặc 0915 028 963.
Để được theo dõi sức khỏe và hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.